Thanh tra tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành kết luận thanh tra chuyên đề.
Việc mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm xét nghiệm.
Vaccine phòng chống COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Qua đó đã phát hiện và chuyển hồ sơ 4 gói thầu vi phạm nghiêm trọng.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra.
Theo kết luận, trong giai đoạn 2020-2021, Sở Y tế Đắk Lắk thực hiện 44 gói thầu.
với tổng số tiền 281,5 tỷ đồng.
Thanh tra tỉnh đã thanh tra 33 trên 44 gói thầu.
Từ kết quả đó, thanh tra tỉnh Đắk Lắk đã chuyển hồ sơ 4 gói thầu mua sắm.
Do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh làm chủ đầu tư có dấu hiệu của hành vi thiếu trách nhiệm.
Gây thất thoát lãng phí ngân sách nhà nước, vi phạm quy định của pháp luật về đấu thầu.
Về quản lý sử dụng ngân sách sang cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.